Ngày 22 tháng 6 tại thành phố Phủ Lý, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội thảo Việt Nam.
Đổi mới để trỗi dậy trong kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.0 Hà Nam.
Điểm đến của kiến tạo và phát triển với sức mạnh cộng hưởng.
Hội thảo có sự tham gia của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tổng cục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc tại Việt Nam.
Hơn 500 doanh nghiệp trong và ngoài nước hiện đang hoạt động trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng như các tỉnh lân cận.
Hội thảo còn có sự tham gia của huấn luyện viên Park Hang-seo với chủ đề Chiến thuật dùng người và kiến tạo sức mạnh tập thể.
Chia sẻ câu chuyện từ bóng đá Việt Nam.
Chúng ta có xác định là Việt Nam phải hướng tới để trở thành một cái nước có thu nhập cao.
Một trong những nước phát triển trên thế giới.
Và về năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh thì chúng ta phải trở thành một trong 20 nền kinh tế dẫn đầu.
Và đấy là một cái khát vọng.
Một cái kỳ tích Việt Nam mà chúng ta muốn đạt được, hướng tới vào cái kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước.
Và hiện nay thì toàn Đảng, toàn dân thì đang trong quá trình thảo luận.
Hiến kế cho Đại hội Đảng về cái định hướng cái mục tiêu này.
Và Hà Nam là cái tỉnh đầu tiên trong cả nước đã tổ chức một cái diễn đàn để trao đổi về cái chủ đề này.
Và tôi nghĩ là có rất nhiều cái tác dụng tích cực ở đây.
Thứ nhất là chúng ta góp phần hiến kế cho Đại hội Đảng.
Thứ hai là chúng ta góp phần định vị cái địa phương mình trong cái tầm nhìn chiến lược chung của đất nước.
Và thứ ba là đây cũng là một cái cơ hội để có thể tăng cường cái công tác thông tin.
Và thay đổi cái tầm nhìn cũng như cái tư duy về quản trị của cả chính quyền với doanh nghiệp trong cái giai đoạn phát triển mới.
Và cuối cùng đây cũng là một cơ hội để chúng ta có thể thúc đẩy cái xúc tiến thương mại đầu tư.
Hội thảo nhằm mục đích giúp các đại biểu thấu hiểu các cơ hội, thách thức và hướng đi chiến lược trong nỗ lực của cả nước.
Nắm bắt quyết liệt các cơ hội đổi thay và tiến bộ của cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Đưa Việt Nam tiến nhanh tới mục tiêu trở thành nước công nghiệp phát triển vào năm 2045.
Khi đất nước kỷ niệm 100 năm độc lập, nắm bắt xu thế thời đại, khai thác tinh hoa tri thức, kinh nghiệm của thế giới.
Và khơi dậy sức mạnh cộng hưởng của toàn dân tộc là phương châm cơ bản trên hành trình để Việt Nam.
Trở thành một quốc gia hùng cường trong 3 thập kỷ tới.